Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã ban hành cáo trạng truy tố các bị can Nguyễn Ngọc Trơn.
Cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Tiền Giang.
Cùng ba đồng phạm là Võ Thanh Bình, nguyên trưởng khoa xét nghiệm CDC, Triệu Vương Tuyền.
Cán bộ dược sĩ và Đặng Minh Uy, nhân viên khoa xét nghiệm.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2021, CDC Tiền Giang được giao bổ sung kinh phí số tiền hơn 31 tỷ đồng.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch, mua sắm thiết bị hóa chất, triển khai xét nghiệm.
Với vai trò giám đốc CDC Tiền Giang, ông Nguyễn Ngọc Trơn đã chỉ đạo các cán bộ CDC Tiền Giang.
Lập thủ tục xin tạm ứng trước xét nghiệm COVID-19, sau đó lập thủ tục hợp thức hóa toàn bộ hồ sơ thầu.
Nhằm mục đích cho công ty Việt Á trúng thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 7 tỷ đồng.
Theo đó, tổng số tiền CDT thanh toán mua xét nghiệm của công ty Việt Á sản xuất là hơn 11 tỷ đồng.
Sau khi CDC Tiền Giang thanh toán tiền gói thầu, ông Trơn, Bình Tuyền và Uy được công ty Việt Á.
Chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng tổng số tiền trên 2 tỷ đồng.